Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp được Quảng Ngãi xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Tại nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Để thực hiện thành công mục tiêu này, công tác vận động người dân thay đổi nhận thức.
Thay đổi cách làm để tiến hành chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và sản xuất là hết sức quan trọng.
Sau một năm triển khai, công tác dân vận đưa các mô hình kinh tế mới đến với bà con nông dân ở Quảng Ngãi.
Bước đầu đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Từ sự vận động thuyết phục của cấp ủy chính quyền và các đoàn thể xã Bình Minh.
Tháng 7 năm 2000.
Anh Võ Phú Quý quyết định đầu tư mô hình nuôi hươu lấy nhung.
Với mức hỗ trợ ban đầu hơn 20 triệu đồng một con giống.
Anh mạnh dạn đầu tư thêm để tăng đàn hươu sao.
Đến nay, mỗi đợt lấy nhung, gia đình anh thu về từ 15 đến 20 triệu đồng.
Theo anh Quý, hiệu quả kinh tế của mô hình chăn nuôi này khá cao, có thể phát triển mở rộng.
Hiện tại, mô hình chăn nuôi mới này đã được xã Bình Minh triển khai thực hiện ở gần 20 hộ khác.
Bước đầu đã đem lại nguồn thu khá cao.
Chương trình này là nó thông tin cũng từ địa phương với chính quyền.
Nuôi con gì và trồng cây gì đó thì vừa rồi ông chủ tịch xã.
Ông có đi họp rồi ông cũng thấy được cái mô hình này.
Thì vừa là cái chương trình đó là ông gì ông giới thiệu lên là để mở rộng cho bà con làm.
Bước đầu thì giờ mình mới nuôi một thời gian ngắn như vậy.
Mình thấy có thu hoạch rồi đó là thấy phấn khởi rồi.
Vụ năm nay.
Anh Đỗ Văn Được thả nuôi 1.000 con tôm hùm cùng 2.000 cá mú.
Anh đã được hỗ trợ kỹ thuật nuôi và các biện pháp chăm sóc, phòng chống dịch bệnh cho tôm hùm.
Theo tính toán của anh, mô hình nuôi hải sản kết hợp này có giá trị kinh tế cao.
Thu nhập mỗi năm từ 500 đến 600 triệu đồng.
Là nông dân sản xuất giỏi nhờ mạnh dạn đầu tư mô hình mới.
Bản thân anh cũng vận động nhiều hộ gia đình tham gia sản xuất.
Đây cũng là mô hình nuôi trồng thủy sản chủ lực.
đang được nhân rộng trên vùng biển Sa Huỳnh. Tôm hùm này nuôi thì cứ bỏ ra 100 triệu thì là 100 triệu thôi, trong thời gian khoảng 8 tháng. 8 tháng thì bỏ ra 100 triệu là 100 triệu, còn mình có vốn ít thì mình bỏ ít, vốn nhiều mình bỏ nhiều. Làm thì như hội nông dân thì có cho mình vay tiền để mình làm thêm, rồi mình khuyến ngư thì là cho giống, đó chỉ có giúp đỡ những vấn đề đó.
Để đưa các mô hình chăn nuôi trồng trọt mới đến với người dân.
Các cấp ủy cơ sở xác định.
Công tác tuyên truyền, vận động, thuyết phục người dân được xem là giải pháp chính.
Đội ngũ cán bộ đoàn thể sở tại là lực lượng nòng cốt.
Tại Quảng Ngãi, một trong những cách làm hiệu quả là các địa phương chủ động.
Khéo léo để đưa các mô hình nông nghiệp phù hợp với điều kiện tự nhiên xã hội và khả năng của người dân.
Đặc biệt, cán bộ cơ sở bám sát địa bàn, vận động, chỉ việc cho từng hộ gia đình.
Qua đó tạo sự chuyển biến rõ nét trong nhận thức.
Nâng cao kiến thức của người dân khi triển khai các mô hình chăn nuôi trồng trọt mới.
Nhờ đó, người dân dễ dàng tiếp thu và thực hiện các mô hình phát triển kinh tế đạt hiệu quả hơn.
Khi tham gia về cái đề án nông nghiệp.
Thì cái sự lãnh đạo chỉ đạo của hệ thống chính trị của địa phương rất là quan trọng.
Trong đó các đồng chí bí thư chi bộ thôn cũng như là trưởng thôn, các xóm trưởng.
Cũng như các nông dân chủ chốt của địa phương rất là quan tâm, vận động đến từng hộ gia đình để thực hiện.
Và cũng thể nói rằng là tiên phong đi làm trước.
Để cho người dân họ từ đó họ bắt chước theo những cái người mà có cái điều kiện cũng như lãnh đạo của địa phương.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 800 mô hình dân vận khéo trong lĩnh vực kinh tế.
Riêng năm 2016, gần 350 mô hình được đăng ký mới.
Hiệu quả đạt được ngày càng cao nhờ vào sự tham gia tích cực của các cấp ủy.
Chính quyền ở cơ sở đã đưa cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Trong vận động.
Linh hoạt trong triển khai.
Đã động viên khuyến khích người dân tích cực hưởng ứng.
Mạnh dạn thay đổi nếp nghĩ.
Từ bỏ lối canh tác chăn nuôi cũ kỹ.
Hiệu quả không cao.
Sang cách làm mới đạt hiệu quả kinh tế cao hơn.
Đó chính là nền tảng quan trọng.
Để Quảng Ngãi có thêm nguồn lực.
Kinh nghiệm và sự đồng thuận.
Ủng hộ cao từ người dân.
Để tái cơ cấu thành công ngành nông nghiệp của tỉnh.
Về vấn đề trong cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Thì chúng ta cũng xác định là.
Yêu cầu các cấp các ngành địa phương.
Chọn trong những nội dung của cái đề án đó.
Để làm sao mà mình xây dựng những cái mô hình.
Cho nó có hiệu quả.
Muốn xây dựng có hiệu quả.
Thì phải là lấy ý kiến nhân dân.
Phải phát huy.
Huy động cái sức dân trong đó.
Phải làm sao cho nhân dân khơi dậy.
Và mình nắm bắt được cái này.
Thì về đó để mình tổng hợp.
Để mình thực hiện.
Cái thứ hai nữa đó.
Là cái sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp các ngành.
Các địa phương.
Và nhân dân trong cái việc triển khai để thực hiện.
Từ những kết quả đạt được.
Có thể thấy công tác dân vận trong phát triển kinh tế ở Quảng Ngãi.
Đã trở thành phong trào quần chúng mạnh mẽ.
Góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội.
Và trong quá trình thực hiện.
Đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Đã tích lũy thêm được những kinh nghiệm quý về cách làm.
Lựa chọn nội dung.
Và phương pháp tuyên truyền vận động.
Chọn địa điểm chỉ đạo mô hình.
Gắn với kiểm tra giám sát.
Để đạt được kết quả như mong muốn.
Qua đó góp phần làm chuyển biến về nhận thức.
Trách nhiệm của cán bộ đảng viên và người dân.
Về công tác dân vận của Đảng trong tình hình mới.